Nước tại xã Tràng Thành, nay là xã Hoa Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An. Sớm giác ngộ cách mạng, đồng chí đã có nhiều cống hiến, cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương Đảng đưa sự nghiệp cách mạng vượt qua giai đoạn khó khăn, đặc biệt là thời kỳ 1936-1940. Đồng chí từng bị thực dân Pháp bắt, giam cầm tại các nhà tù và bị kết án tử hình vào ngày 26 tháng 8 năm 1941 tại Hóc Môn, Gia Định. Trước anh linh đồng chí Phan Đăng Lưu, đoàn đại biểu và chính quyền địa phương nguyện tiếp tục đoàn kết, thống nhất, đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước, thực hiện thắng lợi các mục tiêu do Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng các cấp đề ra, tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh. Từ ngày 24 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5, Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình đã có đợt tiếp xúc cử tri các xã, cụm xã tại các huyện Cao Phong, Kỳ Sơn, Lạc Sơn, Lạc Thủy, Tân Lạc và huyện Mai Châu trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14 sắp diễn ra.
Tại các buổi tiếp xúc, cử tri đã kiến nghị về tình trạng ô nhiễm môi trường trong quá trình sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp gây ảnh hưởng đến đời sống của người dân, công khai quy hoạch các dự án đầu tư được triển khai trên địa bàn để người dân được biết.
Vấn đề thu hút các dự án đầu tư phải bảo đảm môi trường sống, sinh thái cho người dân phát triển kinh tế.
Những vấn đề cử tri kiến nghị đã được lãnh đạo các sở ngành, cấp ủy chính quyền địa phương và tỉnh trao đổi làm rõ.
Còn những vấn đề không thuộc thẩm quyền, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hòa Bình đã tiếp thu các ý kiến kiến nghị của cử tri để tổng hợp báo cáo trình lên Quốc hội tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Đồng thời kiến nghị các bộ ngành trung ương xem xét, giải quyết để phù hợp với tình hình thực tiễn ở cơ sở.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam từ ngày 4 đến ngày 5 tháng 5, hôm nay trưởng ban nghiên cứu chính sách Đảng Cầm quyền Dân chủ Tự do LDP.
Nguyên Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Fumio Kishida đã có chuyến thăm trường Đại học Việt Nhật tại Hà Nội.
Trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, Nhật Bản luôn giữ một vị trí và vai trò quan trọng, đặc biệt là hợp tác trong lĩnh vực giáo dục.
Việc thành lập trường Đại học Việt Nhật từ năm 2016 được kỳ vọng sẽ tạo động lực mới thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội Việt Nam.
Góp phần gia tăng giá trị đầu tư của doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam.
Trường cũng được kỳ vọng trở thành trung tâm giao lưu văn hóa và học thuật giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Sau khi làm việc với cán bộ trường Việt Nhật, ông Fumio Kishida đã đi thăm quan từng lớp học, giao lưu với các sinh viên Việt Nam đang học tập tại trường.
Ông hy vọng rằng các thanh niên sinh viên Việt Nam sẽ là cầu nối hữu nghị, thúc đẩy mối quan hệ hai nước ngày càng tốt đẹp hơn trong tương lai.
Tin tưởng rằng trường sẽ là nơi chứng nghiệm cho các cải cách giáo dục có tính lan tỏa cả Việt Nam và Nhật Bản.
Lãnh đạo Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank cho biết.
Trong ngày 4 tháng 5, Agribank đã hoàn tất việc hoàn trả tiền cho khách hàng cuối cùng trong tổng số 12 khách hàng có tài khoản thẻ bị trừ tiền dù không thực hiện giao dịch đêm 25 tháng 4.
Nhận định nguyên nhân có thể do chủ thẻ bị đánh cắp thông tin dữ liệu thẻ trong quá trình sử dụng.
Để đảm bảo an toàn cho khách hàng, Agribank đã chủ động tạm khóa các thẻ ATM nghi bị sao chép dữ liệu.
Đến sáng ngày 26 tháng 4, kết quả kiểm tra xác minh xác định có 12 khách hàng.
Bị ảnh hưởng.
Ngay chiều ngày 27 tháng 4, Agribank đã hoàn trả đầy đủ số tiền bị trừ từ tài khoản đối với ba khách hàng có thẻ giao dịch tại ATM thuộc phạm vi quản lý của Agribank.
Đối với 9 chủ thẻ bị lợi dụng rút tiền bằng thẻ giả tại ATM của tổ chức tín dụng khác.
Agribank khẩn trương tích cực phối hợp thu thập chứng từ và sau khi nhận được kết quả từ các tổ chức tín dụng liên quan.
Đến 11 h 30 phút ngày 4 tháng 5, Agribank đã hoàn tất việc hoàn trả tiền đầy đủ cho khách hàng cuối cùng.
Đồng bằng sông Cửu Long là vùng có điểm số năng lực cạnh tranh trung bình PCI cao nhất trong 6 vùng trên cả nước từ 4 năm trở lại đây.
Nhận định này được đưa ra từ hội thảo phân tích chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2017 vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và những bài học kinh nghiệm trong quản lý, cải cách được tổ chức ngày 4 tháng 5 tại Cần Thơ.
Thời gian qua, chất lượng điều hành của chính quyền.
Các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long được cộng đồng doanh nghiệp đánh giá cao.
Trong nhóm 10 tỉnh thành đứng đầu cả nước, có 5 tỉnh thành của vùng gồm Đồng Tháp, Long An, Bến Tre, Vĩnh Long và Cần Thơ.
Đây là vùng có thể thành lập doanh nghiệp dễ dàng nhất, cải cách hành chính chất lượng tốt nhất.
Doanh nghiệp chịu gánh nặng chung chi ít nhất, môi trường hoạt động an toàn về pháp lý, chính quyền năng động nhất.
Ngày 4 tháng 5, bờ sông Cái Côn đoạn qua xã Phú Hữu A, thị trấn Mái Dầm, huyện Châu Thành.
Tỉnh Hậu Giang lại tiếp tục xảy ra sạt lở, cuốn trôi gần 30 mét đường bê tông.
Đáng chú ý là cách đây gần một năm, tại vị trí này cũng đã xảy ra 3 vụ sạt lở liên tiếp, cuốn trôi nhiều đất đai nhà cửa của người dân.
Theo người dân địa phương cho biết, vụ sạt lở xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 4 tháng 5.
Khi nghe tiếng động lớn ở đoạn đường giáp sông Cái Côn, người dân xung quanh đã nhanh chóng tháo chạy.
Chỉ trong khoảng 10 phút, 28 mét đường bê tông.
Cùng một số tài sản của người dân đã bị trôi xuống lòng sông.
Cách đây một tháng, tại đây đã xuất hiện nhiều vết nứt mới, cùng với những vết nứt từ vụ sạt lở năm 2017.
Theo thống kê ban đầu, đoạn sạt lở dài 28 m, rộng khoảng 7 m, làm ảnh hưởng đến 5 hộ dân với 23 nhân khẩu.
Gây thiệt hại khoảng 150 triệu đồng.
Chính quyền địa phương đã cử lực lượng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả và thống kê thiệt hại.
Dự báo tình hình sạt lở còn diễn biến phức tạp.
Nên thị trấn Mái Dầm đã vận động hỗ trợ người dân di rời tạm thời để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản.
Thực trạng xâm lấn kênh mương dẫn nước thủy lợi đang diễn ra phức tạp ở hầu hết các địa phương thuộc tỉnh Phú Yên.
Hệ thống đập tự chảy thủy nông Đồng Cam cùng hàng loạt các công trình hồ đập thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thủy nông Đồng Cam phục vụ tưới tiêu cho hơn 37.000 ha đất sản xuất nông nghiệp lớn nhất tỉnh Phú Yên.
Cũng trong tình trạng tương tự, có nơi đến mức báo động.
Nhiều năm qua, không ít tuyến kênh dẫn nước từ các hồ chứa của công ty này đã bị người dân xâm lấn.
Làm thu hẹp dòng chảy, gây khó khăn trong nạo vét, duy tu sửa chữa hoặc cứu hộ đê điều khi có tình huống xấu xảy ra.
Lúa vụ đông xuân 2017-2018 của tỉnh Phú Yên đang giai đoạn thu hoạch.
Đây cũng là thời điểm đơn vị vận hành khai thác các công trình thủy lợi đóng nước để phục vụ cho việc nạo vét sửa chữa kênh mương.
Bảo đảm cấp nước chống hạn trong vụ hè thu tới.
Thế nhưng, tại rất nhiều vị trí đều bị người dân lấn chiếm, xây dựng kiên cố, làm điểm buôn bán, thậm chí cả nhà ở. Biết rằng nó sai nhưng mà nó sai không đáng kể thì người ta cứ làm. Còn cái chuyện mà người này làm được, người kia làm được.
Tương tự trong quá trình thi công, kênh Tân Mỹ đi qua địa bàn xã Hòa Phong, huyện Tây Hòa.
Cũng bị 22 hộ dân lấn chiếm đất hành lang an toàn kênh.
Sau nhiều lần tích cực vận động, có 12 hộ tháo rỡ tường rào, trả lại nguyên trạng.
Những hộ còn lại nếu không chấp hành các quy định của cơ quan quản lý nhà nước.
Chính quyền địa phương sẽ phải áp dụng biện pháp cưỡng chế tháo rỡ.
Kiểm tra là còn lại khoảng 10 hộ, mà trong 10 hộ đấy là có một số hộ người ta đã làm được 50%.
Thì nói chung là họ cũng do những cái điều kiện thế này kia nọ thì thợ rồi điều kiện gia đình, lao động gia đình thì họ cũng chưa làm được.
Thì bây giờ địa phương vẫn cứ tiếp tục.
Vận động nhân dân để họ làm và trả lại mặt bằng cho cái công trình để nghiệm thu đúng theo quy định nhà nước.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thủy nông Đồng Cam được giao quản lý 74 tuyến kênh với tổng chiều dài gần 400 km.
Nhiều năm qua, hầu như tuyến kênh nào cũng bị lấn chiếm và xả thải rác thải làm bồi lấp, cản trở dòng chảy lòng kênh nghiêm trọng.
Thì đối với vấn đề này thì trong thời gian qua thì công ty cũng có những cái động tác là lập biên bản.
và sử dụng các nội dung để tạo ra những nội dung để tạo ra những nội dung
Báo cáo các địa phương xử lý, tại vì theo cái quy định hiện hành là cái nghị định 1.
Thì đối với lĩnh vực thuộc công ty lập biên bản thì không có xử phạt, cho nên vấn đề này rất khó khăn.
Cho nên đòi hỏi phải sự phối hợp giữa công ty và địa phương thì cái công tác này nó bị hiệu quả.
Khi mà công ty mà lập biên bản xử lý và báo địa phương thì địa phương kịp thời xử lý và làm động tác là phạt.
Đối với hành chính, đối với những cái cá nhân vi phạm này thì nó sẽ hiệu quả hơn.
Trước thực trạng trên.
Các cơ quan ban ngành tỉnh Phú Yên sớm nghiêm khắc xử phạt những hộ dân lấn chiếm.
Để khơi thông dòng chảy, không ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp của người dân nơi đây.